Tiếp ông Francis Young Efeduma, đại sứ Nigeria tại Việt Nam, đến chào từ biệt.
Nhân kết thúc nhiệm kỳ công tác vào chiều nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chúc mừng đại sứ đã hoàn thành tốt đẹp nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Nêu rõ Nigeria là nước lớn ở châu Phi, có quan hệ kinh tế thương mại gắn bó với Việt Nam thời gian qua.
Đại sứ Nigeria cảm ơn và đánh giá cao Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ Việt Nam.
đã luôn dành tình cảm hữu nghị với Nigeria nói chung.
Qua đó hỗ trợ ông có nhiệm kỳ công tác thành công ở Việt Nam.
Ông cho biết, ngay cả khi ông sắp rời nhiệm sở ở đây.
Thì Đại sứ quán Nigeria vẫn xúc tiến triển khai các kế hoạch đã đề ra.
Ông cũng chân thành cảm ơn Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ Việt Nam.
Đã dành sự hỗ trợ vật tư y tế cho Nigeria trong cuộc chiến chống đại dịch COVID-19.
Đánh giá cao các biện pháp xử lý của chính phủ Việt Nam trong phòng chống đại dịch COVID-19.
Đánh giá cao nhiệm kỳ công tác của đại sứ tại Việt Nam.
Quan hệ hai nước đã có những bước phát triển rất quan trọng, góp phần thúc đẩy quan hệ hữu nghị và.
Đẹp Việt Nam Nigeria, phục vụ sự phát triển và lợi ích của nhân dân hai nước.
Thủ tướng nêu rõ hiện nay Việt Nam đang nỗ lực hết sức để ngăn chặn.
Không để dịch bệnh lây lan trong cộng đồng, nhất trí rằng khi đại dịch COVID-19 qua đi.
Hai bên sẽ đẩy mạnh quan hệ hợp tác kinh tế thương mại.
Thủ tướng mong rằng trong tương lai, đại sứ Nigeria kế nhiệm sẽ tiếp tục.
Có những đóng góp quan trọng vào sự phát triển quan hệ hai nước.